Thưa quý vị, Quảng Nam đang trong những ngày nắng nóng cao điểm và trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh vẫn ngày đêm làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Đã gần 2 tháng qua, 25 chốt kiểm soát dịch bệnh tại các tuyến giao thông cửa ngõ ra vào tỉnh Quảng Nam vẫn hoạt động không ngừng nghỉ.
Gần 1.000 lượt cán bộ chiến sĩ công an thay nhau làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát dịch bệnh dưới cây nắng gắt oi bức của mùa hè miền Trung.
Cùng với cường độ kiểm soát người và phương tiện qua lại các chốt liên tục là áp lực khó khăn lớn cho lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt.
Tuy nhiên, những chiến sĩ công an Quảng Nam luôn nêu cao tinh thần và kiên trì bền bỉ bám chốt cùng các tình nguyện viên.
Các lực lượng thanh niên y tế kiểm soát hàng nghìn lượt người, phương tiện qua lại các chốt mỗi ngày với quyết tâm sớm đẩy lùi dịch bệnh. Trong điều kiện sinh sống, làm việc ở đây thì nó rất khó khăn vất vả, nhất là điều kiện thời tiết nắng nóng. Thì còn cái phần nào đó đã ảnh hưởng đến cái sức khỏe, rồi cái điều kiện sinh sống nó tạm bợ. Thì cán bộ chiến sĩ đã khắc phục những khó khăn đó, vượt qua mọi cái khó khăn để hoàn thành, phấn đấu hoàn thành.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, để bảo đảm hoạt động liên tục tại các chốt, cán bộ chiến sĩ công an làm nhiệm vụ phải ở lại chốt.
24 trên 24 giờ, sinh hoạt ăn ngủ và cả những sinh hoạt thiết yếu thường nhật của cán bộ chiến sĩ đều diễn ra trong những lều giã chiến tại chốt trong điều kiện khó khăn, thiếu thốn do những chốt này đặt tại khu vực xa khu dân cư.
Tranh thủ chập mắt sau giờ thay ca tối để sớm mai lại tiếp tục công việc.
Trong điều kiện sinh hoạt như vậy, nhưng gần 2 tháng qua, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ đã khắc phục khó khăn để bám chốt làm nhiệm vụ.
Đặc biệt là dưới thời tiết nắng nóng của mùa hè.
Có những lúc là thời điểm là nhiệt độ lên tới 40, 41 độ C.
Bên cạnh đó thì cơ sở vật chất cũng còn nhiều hạn chế.
Đời sống sinh hoạt của anh em thì cũng còn nhiều khó khăn.
Đứng trước những khó khăn đó thì ý chí vững vàng và tìm mọi cách để khắc phục những khó khăn, vượt qua những cái hoàn cảnh như lúc này.
Để rồi tiếp tục góp phần để cùng.
Chung tay với cộng đồng đẩy lùi cái dịch bệnh.
Cuộc chiến với dịch bệnh Covid còn nhiều gian nan, thách thức, khó khăn, nhưng không làm giảm đi tinh thần nhiệt huyết, kiên trì chống dịch của những cán bộ chiến sĩ công an cũng như các tình nguyện viên làm việc tại các chốt.
Khi cần, họ sẵn sàng có mặt, đồng lòng góp sức vào cuộc chiến khốc liệt mà cả nước đang gồng mình chống chọi với một niềm tin mãnh liệt.